Tại tỉnh Quảng Ninh, mặc dù công tác phòng chống cháy rừng được các ngành các cấp quyết liệt triển khai.
Nhưng với điều kiện thời tiết hanh khô nên trong những tháng gần đây.
Trên địa bàn tỉnh đã liên tục xảy ra các vụ cháy lớn, thiệt hại nhiều hecta rừng.
Các điểm cháy rừng tại tỉnh Quảng Ninh hầu hết đều không lớn.
Chỉ từ 1 đến 2 hectare rừng và đều xuất phát từ mồi lửa trên đám cỏ thực bì.
Tuy nhiên, các điểm cháy lại ở những vị trí xa khu dân cư, giao thông đi lại khó khăn.
Nên gây hạn chế cho công tác dập lửa cứu rừng.
Để khống chế và dập tắt được hoàn toàn những đám cháy rừng như vậy.
Các lực lượng tại chỗ cùng kiểm lâm, công an phòng cháy chữa cháy đã phải huy động hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ cùng các phương tiện cứu hỏa căng mình nhiều giờ đồng hồ.
Như tại thành phố Hạ Long, từ tháng 10 năm 2016 đến nay đã xảy ra 6 vụ cháy rừng.
Làm thiệt hại gần 10 hectare rừng.
Thời điểm vừa rồi xảy ra cái vụ cháy ở phường Hà Trung thì ngay sau khi nhận được thông tin.
Các lực lượng của phường từ lãnh đạo Ủy ban dân phường, rồi công an, quân sự, dân quân tự vệ và ban bảo vệ dân phố.
Đã có mặt trực tiếp tại thực địa, cộng với đó là sự hỗ trợ của các lực lượng trong quy chế phối hợp.
Từ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến các lực lượng trung đoàn 23 và cả bên công ty than Hà Lầm.
Cùng có phối hợp để triển khai công tác chữa cháy rừng.
Tuy nhiên thì ở cái thời điểm đó thì với cái địa bàn sườn núi dốc, cộng với đó là thời điểm mùa khô.
Và hôm đó thì gió rất là lớn nên là cái việc triển khai ở địa phương cũng rất là tích cực.
Tuy nhiên cũng chưa thể dập tắt được đám cháy ngay.
Cùng với đó thì cái khó khăn ở cơ sở ở thời điểm hiện nay là toàn bộ các cái phương tiện phòng cháy chữa cháy rừng.
Cũng toàn là bằng các phương tiện thủ công.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới.
Tình trạng cháy rừng là do thiếu trách nhiệm của các cá nhân đơn vị được giao khoán đất rừng.
Ngoài ra, công tác phòng cháy rừng chưa được đầu tư, tổ chức tập huấn thường xuyên.
Và triển khai triệt để của các ngành các cấp.
Công tác này cần được tỉnh Quảng Ninh triển khai đẩy mạnh trong thời gian tới.
Địa bàn rừng của Hạ Long nó tuy không nhiều nhưng mà nó xen kẹt giữa rất nhiều khu nhà dân.
Và các khu dự án, các khu công trường than.
Thế nên là nếu ý thức của mọi người mà không tốt.
Chỉ cần vứt ngọn lửa ra cái là nó cháy ngay.
Cái này là cũng cái này là phải nêu cao, phải tăng cường cái công tác tuyên truyền.
Nêu cao ý thức mọi người cùng tham gia phòng cháy chữa cháy.
Hiện đang là thời gian cao điểm của mùa hanh khô.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng liên tục có những cảnh báo.
Vì vậy, các lực lượng liên quan cần thường xuyên nắm bắt thông tin và đề cao cảnh giác.
Cùng với đó, người dân cần có ý thức hơn nữa.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy nói chung và cháy rừng nói riêng.
Bởi mỗi một mồi lửa dù là rất nhỏ nếu không cảnh giác.
Có thể gây ra những vụ cháy lớn và gây ra những thiệt hại nặng nề.